Tuyến đường được kiểm tra do Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC quản lý.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ kiểm tra đột xuất công tác tổ chức và hoạt động của trạm thu phí này bắt đầu từ ngày 18 tháng 2.
Quyết định này được đưa ra sau khi xảy ra một vụ cướp với số tiền 2,2 tỷ đồng tại trạm thu phí Dầu Giây, Đồng Nai cách đây 10 ngày.
Bởi số tiền này được cho là quá lớn so với doanh thu trong ngày của một trạm thu phí.